Thời gian qua, nhờ thực hiện đề án phát triển kinh tế vườn, kinh tế trang trại, du lịch sinh thái mang đặc trưng vùng Trung du xứ Quảng mà kinh tế địa phương tại huyện Tiên Phước, tỉnh Quảng Nam đã bước đầu đạt được hiệu quả tích cực.
Đây là vườn chuối cấy mô của gia đình ông Phạm Hồng Sơn tại xã Tiên Hà, huyện Tiên Phước, được thực hiện theo đề án phát triển kinh tế tại địa phương.
Mô hình của ông Sơn có 400 bụi chuối với 1.200 cây chuối được trồng trên diện tích gần 1 hectare.
Hiện nay, vườn chuối đang phát triển tốt và bắt đầu trổ buồng.
Không riêng gì mô hình của ông Sơn mà trên địa bàn xã Tiên Hà hiện có khoảng 20 mô hình phát huy được hiệu quả kinh tế như thế này.

không riêng gì mô hình của ông sơn mà trên địa bàn xã tiên hà hiện có khoảng hai mươi mô hình phát huy được hiệu quả kinh tế như thế này
không riêng gì mô hình của ông sơn mà trên địa bàn xã tiên hà hiện có khoảng hai mươi mô hình phát huy được hiệu quả kinh tế như thế này
Người dân ở huyện Tiên Phước đã xây dựng hơn 450 mô hình trồng cây ăn quả, đặc trưng theo mô hình trang trại, với diện tích hơn 1.120 ha.
Từ đầu năm 2018 đến nay, ngân sách tỉnh đã hỗ trợ các hạng mục kinh tế vườn, trang trại với số tiền hơn 5,5 tỷ đồng.